Tệ nạn ma túy đang là một trong những vấn nạn của thành phố Hồ Chí Minh, nơi có số người nghiện cao nhất cả nước.
Và đáng lo hơn khi số người nghiện đang ngày càng trẻ hóa và sử dụng cùng lúc nhiều loại ma túy thế hệ mới.
Ngăn chặn đẩy lùi tệ nạn ma túy trong giới trẻ đang là một cuộc chiến gian nan nhưng cũng là vấn đề hết sức cấp bách, rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Liên tiếp các vụ sử dụng ma túy, chất gây nghiện trái phép trong quán bar, quán karaoke được lực lượng chức năng tp Hcm phát hiện.
Trong đó phần lớn số người bị tạm giữ là thanh niên.
Heroin, thuốc lắc, cần sa, đủ loại ma túy được người nghiện sử dụng trong thời gian qua.
Gần đây còn được tiếp thêm bởi các loại chất gây nghiện, chất gây ảo giác thế hệ mới như cỏ Mỹ, xì xa, bóng cười, đang là mốt của không ít dân chơi trẻ.
Có thêm một cái là cái shisha bóng cười, thì nó cái bóng cười thì nó tác hại nhiều, nó cũng dẫn tới nguyên nhân là dẫn đến coi như là giống như ngáo đá đó, dễ kích động đánh nhau.
Ma túy và tác hại của ma túy bị cả xã hội lên án, được truyền thông cảnh báo thường xuyên.
Thế nhưng việc người nghiện ngày càng trẻ hóa được cho rằng một phần do tác động của lối sống hưởng thụ, thói đua đòi ăn chơi và tình hào thắng thích thể hiện của không ít người trẻ.
Tác hại của ma túy thì cực kỳ nguy hiểm đối với đời sống xã hội cũng như tinh thần và ảnh hưởng về kinh tế rất lớn cho các bạn thanh niên.
Đời sống đi lên, các dịch vụ giải trí cũng phát triển theo, trong đó không ít cơ sở kinh doanh các loại hình dịch vụ này bị biến tướng.
Trở thành nơi mua bán và sử dụng ma túy trái phép.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống ma túy, thì việc tăng cường kiểm tra xử lý, ngăn chặn ma túy.
Nhất là ở các nhà hàng, vũ trường, quán bar, quán karaoke là hết sức cần thiết.
Kích thích này thì đương nhiên là phải cần có nhạc. Cái này nó đi theo âm nhạc các đồng chí, nhạc, âm thanh, ánh sáng. Nên là tại thành phố Hồ Chí Minh này, những cái vũ trường nào mà gọi là có âm thanh ánh sáng hay thì những cái thành phần mà sử dụng cái chất này là rất là thích. Chúng tôi sẽ tiếp tục, dù cho lực lượng mỏng nhưng cũng phải tiếp tục là để triệt phá nếu mà cái nơi nào có sẽ để xảy ra vi phạm.
Ma túy và những hệ lụy của nó không chỉ làm tổn hại sức khỏe, nhân cách và đạo đức trong giới trẻ, mà còn gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phòng chống tệ nạn ma túy là trách nhiệm của cả cộng đồng, nhưng trước hết, chính giới trẻ phải thực sự tự bảo vệ mình trước cám dỗ của ma túy và các chất gây nghiện.